Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết thông tin liên quan đến vụ việc một phụ nữ Việt Nam bị sát hại tại Hàn Quốc và công tác bảo hộ công dân đối với nạn nhân, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc, thì nạn nhân là chị Bùi Cát Hạ. Vụ việc thì xảy ra ở quận Seongbuk, Seoul, Hàn Quốc.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, thì Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc khẩn trương làm việc với các cơ quan chức năng của Hàn Quốc để xác minh những thông tin liên quan.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc thì cũng cho biết là cảnh sát Seoul thì đã bắt giữ cái đối tượng này về hành vi giết người. Đại sứ quán cũng đã có kịp thời.
Có các cái hoạt động để bảo hộ công dân cần thiết như là hỗ trợ người nhà nạn nhân, cấp giấy chứng tử và giấy phép nhập cảnh tro cốt của nạn nhân để đưa về nước. Theo chỉ đạo của Bộ Ngoại giao thì Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đang theo dõi sát vụ việc và đảm bảo xét xử đúng người, đúng tội cũng như các quyền lợi hợp pháp của công dân Việt Nam.